Ngày 3 tháng 8 tại huyện Sông Mã, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã tổ chức Ngày hội Nhãn Sông Mã và lễ công bố xuất khẩu nhãn Sơn La năm 2019.
Năm 2019, diện tích nhãn cho thu hoạch đạt 15.090 hectare với tổng sản lượng nhãn dự kiến khoảng 73.000 tấn.
Qua công tác xúc tiến thương mại, quảng bá sản phẩm xuất khẩu, sản phẩm nhãn của tỉnh Sơn La được đánh giá có chất lượng tốt.
Đặc trưng riêng về mẫu mã, hương vị, đáp ứng cơ bản các điều kiện về xuất xứ, chất lượng, mẫu mã để tiêu thụ tại các siêu thị, trung tâm thương mại trong nước và xuất khẩu.
Tại sự kiện lần này đã có 60 tấn nhãn Sơn La xuất khẩu sang thị trường Hoa Kỳ, Trung Quốc năm 2019.
Đây là sự kiện quan trọng góp phần quảng bá và đẩy mạnh xuất khẩu sản phẩm nhãn Sơn La, đáp ứng các thị trường đòi hỏi tiêu chuẩn chất lượng cao như Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, EU.